Tính đến 18 giờ ngày hôm nay ngày 8 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 21 ca mắc COVID-19 mới.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 810 ca.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 8 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 21 ca mắc covid mười chín mới.
Trong đó có 15 ca tại Đà Nẵng, 2 ca tại Quảng Nam, 2 ca tại Bắc Giang, 1 ca tại Khánh Hòa có liên quan tới Đà Nẵng.
Và một ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 810 ca.
Trong 810 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 395 ca, số ca còn đang điều trị là 405 ca, số ca tử vong là 10 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 166.521 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 6.929 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác.
hai mươi bốn bốn trăm bốn mươi sáu người cách ly tại nhà và nơi lưu trú một trăm ba mươi năm một trăm bốn mươi sáu người